Thông tin về việc tìm kiếm cứu nạn 7 thuyền viên tàu TH 90282 TS va chạm với tàu Enigas 09.
Đến 9 giờ sáng nay, lực lượng tìm kiếm cứu nạn tại hiện trường đã phát hiện một đầu lưới đánh cá.
Nghi là của tàu TH 90282 TS.
Tàu SAR 411 đã tổ chức đánh dấu vị trí.
Hoạt động tìm kiếm tại vị trí này sẽ được tiến hành ngay sau khi thời tiết thuận lợi.
Theo một hướng tìm kiếm khác, chủ tàu Eningat 09 sẽ thuê hai tàu cá sử dụng thiết bị dò tìm dưới nước.
Để dò tìm xác tàu, đồng thời tiếp tục thuê các tàu cá lưới giã cào để rà quét dưới mặt biển.